Tiếp tục chuyến công tác tại Quảng Trị, hôm nay đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác.
Đã thăm và làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Trị về công tác khắc phục hậu quả lũ lụt lịch sử.
Liên tiếp vừa qua cũng như là ứng phó với bão số 8.
Thăm nhân dân vùng ngập lũ tại Quảng Trị, đồng chí Trương Hòa Bình đã động viên chia sẻ.
Những khó khăn đối với các gia đình chính sách, người nghèo trong vùng ngập lũ.
Và cho biết chính phủ sẽ có những hỗ trợ khẩn trương và cần thiết để Quảng Trị nỗ lực.
Khắc phục hậu quả bão lũ. Đồng thời, mong muốn bà con phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Sớm khắc phục sản xuất, ổn định đời sống, cùng với đó không được chủ quan trước tình hình mưa lũ kéo dài.